Tâm lý hoang mang lo lắng cho một bộ phận người dân, nhất là các bậc phụ huynh có con em nhỏ. Đồng thời trên mạng xã hội cũng đã bắt đầu lan truyền những thông tin không chính xác về tình hình số ca COVID-19.
Cũng như các cách thức để có thể ứng phó của các cơ quan chức năng.
Nhớ lại thời điểm 2 năm trước khi mà tình hình dịch bệnh Covid-19 bùng phát mạnh mẽ thì đã có rất nhiều cá nhân và trường hợp.
Bị xử phạt khi chia sẻ những thông tin sai sự thật, dẫn tới nhiều hệ quả nghiêm trọng.
Và một lần nữa, bài học về cảnh giác cũng như là nâng cao ý thức phòng tránh Covid-19 đã được cư dân mạng chia sẻ.
Hà Nội sẵn sàng phương án dạy học trực tuyến khi có học sinh mắc covid mười chín.
Thông tin này được chia sẻ trên mạng xã hội đã thu hút sự chú ý của hàng nghìn lượt phụ huynh và học sinh.
Dù không biết nguồn gốc chính xác của thông tin, tuy nhiên rất nhiều cư dân mạng đã liên tục chia sẻ và bình luận.
Ngay lập tức, Giám đốc Sở Giáo dục và Đào tạo Hà Nội khẳng định Sở không có phát ngôn nào về việc dạy học trực tuyến trong thời điểm hiện nay.
Vì vậy nhiều ý kiến cư dân mạng cũng đã lên án hành vi tung tin giả.
Sai sự thật này.
Lại đúng kiểu câu like view thông tin này, sao lắm người nhàn rỗi lại vẽ ra chuyện để làm thế?
Cũng suýt bị hoang mang theo, các con cũng sắp kết thúc năm học, thời điểm này bị nhiễm bệnh, việc học sẽ bị gián đoạn nên tôi cũng rất lo.
Vừa vào page của hội phụ huynh đấy thì bài viết đã bị xóa đi hoặc ẩn đi rồi. Nói chung là cần phải cẩn trọng, mấy tin tức dạng này dễ bị lo lắng lắm.
Chiều cũng nhận được tin nhắn của trường và cô giáo chủ nhiệm về việc tăng cường phòng chống covid mười chín.
Không thấy nhắc gì đến việc học trực tuyến. May quá, giờ mà quay lại học trực tuyến thì gian nan lắm.
Hiện nay Hà Nội là địa phương có số ca nhiễm cao nhất, tiếp theo là Thái Nguyên, Yên Bái.
Lào Cai mới đây cũng đã phát hiện chùm lây nhiễm covid mười chín trong trường học, ghi nhận 52 ca.
Đây là thời điểm học sinh tất cả các cấp đang chuẩn bị thi học kỳ 2 cũng như vượt cấp thi tốt nghiệp.
Bên cạnh việc cần phải chủ động phòng tránh, có các phương án phòng chống dịch, đảm bảo sức khỏe, được nhiều cư dân mạng quan tâm.
Thì cũng vẫn có tâm lý chủ quan trong một bộ phận ý kiến xung quanh vấn đề này.
Có khi số nhiễm thực tế nhiều hơn nhiều vì giờ chẳng mấy ai đi xét nghiệm nữa, kể cả có biểu hiện bệnh.
Chấp nhận sống chung với Covid thôi. Điều quan trọng nhất là giữ gìn thể trạng khỏe mạnh, tránh lối sống hao tổn.
Giờ Covid cũng chả ai xét nghiệm, cứ cho đó là cảm cúm rồi này kia, thành ra tự đi mua thuốc uống, sống chung vậy.
Coi như cúm mùa thôi, giờ giao mùa thời tiết giúp virus lan truyền nhanh.
Ai ốm thì ở nhà nghỉ ngơi, chứ đâu có xét nghiệm rồi chẳng lẽ cách ly.
Hãy công bố công khai đến từng phường xã để người dân toàn thành phố biết cảnh giác đề phòng.
Đa số ca nhiễm không triệu chứng hay triệu chứng nhẹ, đã đến lúc xem COVID như một bệnh cúm thông thường.
Các khuyến cáo từ các chuyên gia về phòng tránh dịch COVID-19 cũng đã liên tục được cư dân mạng bày tỏ.
Trong đó việc sử dụng khẩu trang nơi công cộng hay khử khuẩn tay là nội dung nhận được nhiều chia sẻ.
Việc đẩy mạnh tiêm chủng vaccine.
Covid-19 hay những người có triệu chứng nghi ngờ thì cần chủ động phòng bệnh cho người khác cũng là vấn đề được cư dân mạng quan tâm.
Bởi lẽ bài học kinh nghiệm từ các đợt dịch COVID-19 trước đây cho thấy ý thức là điều kiện tiên quyết trong công tác phòng chống dịch.
Cả công ty mình mới bị, mình cũng bị, đang phải cách ly công ty chưa về, không biết lây cho vợ con chưa.
Với trẻ con vẫn phải cẩn thận.
Ra sân bay cũng rất ít người đeo khẩu trang, nên cân nhắc quy định đeo khẩu trang trở lại trên máy bay.
Bây giờ chỉ có cách ăn uống.
Tập thể dục đều đặn, lối sống và suy nghĩ tích cực, nâng cao sức đề kháng cho cơ thể.
Thực trạng hiện giờ mọi người đã coi Covid như là một chủng cúm mùa nên ít người xét nghiệm hoặc xét nghiệm dương tính mà không khai báo, chỉ tự cách ly và điều trị tại nhà, khi thấy triệu chứng nặng mới đến các cơ sở y tế.
Hy vọng không có biến chủng mới nguy hiểm.
Dịch chưa bùng phát mạnh, nhưng bà con cũng nên cẩn thận đeo khẩu trang khi tiếp xúc đông người và rửa tay thường xuyên.
Dịch COVID-19 luôn tiềm ẩn những nguy cơ quay trở lại.
Những hình ảnh đau xót cũng như những hệ quả sau đại dịch Covid-19 đến nay vẫn chưa được khắc phục hoàn toàn.
Không hoang mang nhưng cũng không chủ quan.
Chủ động phòng tránh COVID-19 là cách bảo vệ sức khỏe cho chính bạn cũng như cộng đồng xã hội.
Bạn có suy nghĩ gì về nội dung này? Hãy chia sẻ ý kiến trên fanpage của Truyền hình Công an Nhân dân.